Đối tượng này để điều tra. Đầu tháng 4 năm 2019, đối tượng Nguyễn Đức Nhân sinh năm 1986, trú tại quận Long Biên, Hà Nội.
Hiện đang mở cửa hàng cầm đồ cho vay nặng lãi, chuyên đòi nợ thuê.
Đã nhận đòi nợ cho đối tượng Đỗ Văn Thịnh với số tiền 1,1 tỷ đồng.
Qua mạng xã hội, Nhân biết đến Quang Rambo thường xuyên khoe có quan hệ rộng và chuyên đi thu hồi nợ.
Nên đã rủ Quang cùng Nguyễn Văn Huy, Nguyễn Xuân Linh, Nguyễn Văn Khánh đi đòi nợ.
Thời điểm trên, nhóm đối tượng này thường xuyên tới một công ty trên địa bàn quận Hà Đông.
Tìm gặp bị hại, chửi bới, dùng súng đe dọa.
Thậm chí cho người chụp ảnh, theo dõi người thân của bị hại.
Và uy hiếp phải trả trước số tiền là 200 triệu đồng để chia nhau.
Đến ngày 9 tháng 8 năm 2019, các đối tượng tiếp tục thực hiện hành vi đòi nợ thuê.
Thì bị các trinh sát của phòng cảnh sát hình sự bắt và tạm giữ.
Bản thân băng ổ nhóm của đối tượng Quang Rambo.
Là một trong những băng.
Mà trong thời gian vừa qua là thường xuyên có những lên các trang mạng như YouTube.
Khuếch trương thanh thế cũng như là làm thu hút những cái giới trẻ.
Và băng ổ nhóm này thường xuyên là có bảo kê cũng như là cho vay lãi và đòi nợ thuê.
Theo cơ quan công an, Quang Rambo là đàn anh của Khá Bảnh.
Đối tượng đã bị công an tỉnh Bắc Ninh bắt giữ.
Việc bắt giữ nhóm đối tượng này cũng nằm trong kế hoạch của Công an thành phố Hà Nội.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an trong hoạt động sơ kết 6 tháng đầu năm.
Đó là kiên quyết không để tội phạm phạm pháp hình sự gia tăng, lộng hành trên địa bàn thủ đô.
Đồng chí lãnh đạo Bộ Công an cũng chỉ đạo hết sức là cương quyết và cứng rắn.
Có lực lượng hình sự thì không được tội phạm tổ chức hoạt động.
Chúng tôi cũng đã tập trung mà dựng lên các ổ nhóm cộng cán để tập trung đấu tranh triệt phá.
Để làm sau đấy thì cái số trẻ cũng không để mà có những cái học đòi.
Rồi là ảnh hưởng của cái băng nhóm xã hội đen cho cái giới trẻ.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Vụ việc bắt giữ các đối tượng hoạt động có tính chất xã hội đen, tội phạm băng ổ nhóm.
Góp phần giữ ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa bàn thủ đô.
Hạt Kiểm lâm thành phố Đà Lạt vừa phối hợp với công an thành phố Đà Lạt.
Triệu tập kẻ chủ mưu thuê 11 người phá gần 1,8 hecta rừng phòng hộ.
Tại tiểu khu 158A thuộc phường 5 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Để làm rõ về hành vi phá rừng.
Ngày 12 tháng 8, qua công tác tuần tra, hạt kiểm lâm phối hợp với công an thành phố Đà Lạt.
Và ban quản lý rừng Lâm Viên phát hiện 11 đối tượng là người dân tộc thiểu số.
Trú tại thôn Cổng Trời, xã Mê Linh, huyện Lâm Hà, đang sử dụng cưa máy.
Xà gạc, chặt phá 165 cây gỗ tạp có đường kính từ 6 đến 32 cm.
trên diện tích gần 0,6 hectare thuộc đối tượng rừng phòng hộ.
Tại lô C, khoảnh 4, tiểu khu 158A, phường 5 thành phố Đà Lạt.
Qua điều tra, các đối tượng khai nhận hành vi phá rừng là do đối tượng Đào Văn Thanh.
Trú tại thôn 3 Mê Linh, Lâm Hà, thuê phát dọn thực bì, cưa hạ số cây nói trên.
Với tổng diện tích gần 1,8 hectare với giá là 10 triệu đồng.
Hạt Kiểm lâm Đà Lạt phối hợp với công an thành phố Đà Lạt.
Đã triệu tập đối tượng Đào Văn Thanh về hạt kiểm lâm Đà Lạt để làm việc.
Bằng vận tải ô tô, trong đó bổ sung điều kiện về kiểm soát xe.
Để tránh bỏ quên hành khách trên xe khi mà kết thúc hành trình.
Đã được Bộ Giao thông Vận tải trình Thủ tướng.
Sau 3 ngày xảy ra sự cố một học sinh 6 tuổi.
Nghi bị bỏ quên trên xe từ sáng cho tới chiều.
Dẫn tới là cháu bé thiệt mạng trên xe đưa đón của nhà trường Gateway.
Tại Cầu Giấy, Hà Nội.
Theo đó, trong quy trình, đơn vị kinh doanh vận tải hành khách.
Phải có phương án kiểm soát để đảm bảo không bỏ quên hành khách trên xe.
Khi kết thúc hành trình.
Tập huấn nghiệp vụ vận tải và an toàn giao thông cho lái xe.
Ngoài ra, đơn vị kinh doanh cũng phải có quy trình đảm bảo an toàn giao thông.
để tham gia hành trình
Giám sát hoạt động của lái xe và phương tiện trong suốt quá trình hoạt động.
Thực hiện việc kiểm tra điều kiện an toàn giao thông của xe ô tô và lái xe ô tô.
Trước khi thực hiện hành trình.
Doanh nghiệp cũng phải kiểm tra việc chấp hành quy định về thời gian lái xe liên tục.
Thời gian làm việc trong ngày của lái xe.
Chế độ kiểm tra, giám sát hoạt động của xe ô tô và tài xế khi lái xe.
Doanh nghiệp cũng phải bố trí nhân sự để theo dõi, giám sát hoạt động của lái xe và phương tiện.
Trong suốt quá trình hoạt động kinh doanh vận tải.
Thông qua thiết bị giám sát hành trình của xe ô tô.
Kịp thời có biện pháp xử lý đối với các trường hợp vi phạm.
Hoặc thông báo đến cơ quan chức năng để xử lý vi phạm theo quy định.
Ngoài ra, đơn vị kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng vận chuyển học sinh sinh viên.
Trước khi thực hiện hợp đồng.
Phải thông báo một lần các nội dung tối thiểu của hợp đồng.
Về Sở Giao thông Vận tải nơi đăng ký hoạt động.
Vâng, thưa quý vị.
Kỹ năng sống từ nhiều năm nay.
Đã trở thành một vấn đề thời thượng.
Được khai thác đến tối đa.
Và chính vì điều này mà các trung tâm dạy kỹ năng sống.
Thì cũng được mở ra khắp nơi.
Và phụ huynh thì ồ ạt cho con đi học.
Thế nhưng theo các chuyên gia.
Nhiều người đang hiểu sai về kỹ năng sống.
Chính cách hiểu lệch lạc trong việc dạy kỹ năng.
Thì đã gây ra rất nhiều những hậu quả nghiêm trọng.
Thậm chí là chết người.
Vì vậy việc hiểu và thực hiện như thế nào?
Cho đúng khi dạy trẻ kỹ năng sống.
Nhất là đối với trẻ mầm non.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây.
Ngày 9 tháng 8.
Tại cơ sở mầm non tư thục Tuổi Thơ.
Huyện Duy Tiên, Hà Nam.
Trong giờ học kỹ năng kêu cứu và thoát hiểm.
Đã xảy ra sự cố khi các cô giáo đổ thêm cồn.
Và mâm đang có lửa cháy.
Khiến ba cháu bị bỏng nặng.
Các cháu đang được điều trị ở Viện Bỏng Quốc gia.
Trong tình trạng rất nguy hiểm.
Chức năng hô hấp và thận bị đe dọa.
Tiên lượng dè dặt.
Cái vụ việc mà ba bạn nhỏ.
Ở cái lứa tuổi mầm non mà bị bỏng cồn rất là nặng.
Theo bác sĩ nói là từ 50 đến 60%.
Thì đấy là một trong những cái tai nạn rất là đáng tiếc.
Mà rất nhiều phụ huynh.
Mà đặc biệt những phụ huynh có con.
Đi học độ tuổi mầm non nhưng tôi rất là lo lắng.
Và cảm thấy không yên tâm.
Gia đình cũng như là.
Tất cả những phụ huynh khác mong muốn rằng là.
Khi mà gửi con đến trường.
Thì việc đầu tiên là phải là cái an toàn của trẻ.
Đặt lên trên hết.
Đối với những cái chương trình học phong phú và hấp dẫn.
Thì phụ huynh cũng rất là thích.
Nhưng mà cái an toàn của trẻ luôn luôn là đặt lên hàng đầu.
Từ việc ba trẻ mầm non.
Ở Hà Nam bị bỏng nặng cho thấy.
Những cách hiểu lệch lạc về việc dạy kỹ năng hiện nay.
Trên thực tế.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có hướng dẫn.
Triển khai giáo dục kỹ năng sống trong các trường học.
Từ mầm non đến bậc phổ thông từ nhiều năm nay.
Nội dung giáo dục kỹ năng sống, trang bị cho người học.
Những kỹ năng cơ bản cần thiết.
Hướng tới hình thành những thói quen tốt.
Giúp người học thành công.
Thế nhưng cần phải nhìn nhận thẳng thắn rằng.
Việc dạy kỹ năng sống cho học sinh.
Sinh viên trong nhà trường chưa đáp ứng được yêu cầu.
Có thể những cái trường mầm non đó.
Họ rất mong muốn.
Là hỗ trợ các con.
Các cái kỹ năng.
Tuy nhiên là trăm hoa đua nở.
Không có bài bản.
Thì Bộ Giáo dục Đào tạo phải có hệ thống.
Phải có chương trình.
Gọi là đào tạo và huấn luyện.
Huấn luyện kỹ năng sống.
Cho trẻ em nói chung.
Đặc biệt là đối với từng lứa tuổi.
Thì phải có các cái loại gọi là giáo trình.
Nó phù hợp.
Nhiều người cho rằng lứa tuổi mầm non.
Còn quá nhỏ để có thể hướng dẫn.
Kỹ năng phòng chống cháy nổ.
Thay vì dạy trẻ cách dập tắt lửa.
Thì nên dạy cách thoát ra khi có đám cháy.
Với trẻ mầm non 3 tuổi trở lên.
Trường học chỉ nên dùng các hình ảnh.
Clip về kỹ năng thoát hiểm.
Để hướng dẫn cho các bé biết nguy hiểm như thế nào.
Cũng như một số tình huống.
Xử lý cơ bản khi thấy nguy hiểm.
Tôi nghĩ là cái việc đầu tiên.
Khi chúng mình triển khai các kỹ năng cho trẻ.
Thì việc đầu tiên đặt lên hàng đầu.
Đó chính là sự an toàn của trẻ.
Bởi vì có an toàn thì trẻ mới học được.
Những kiến thức xung quanh, đúng không ạ?
Và tiếp theo là trẻ sẽ ghi nhớ được.
Những cái bước mà trẻ có thể.
Thực hành khi mà gặp phải.
Những cái tình huống như thế.
Và sự an toàn của trẻ luôn luôn là vấn đề.
Mà chúng tôi quan tâm nhất.
Thực tế, phụ huynh chỉ nên xem.
Học kỹ năng sống là dịp cho con.
Được trải nghiệm thực tế, được gặp gỡ.
Và có thêm chút vốn liếng, kinh nghiệm sống.
Riêng về hiệu quả đào tạo.
Theo thừa nhận của nhiều người.
Là còn phụ thuộc vào khả năng tiếp thu.
Của từng đứa trẻ, cách truyền thụ của giáo viên.
Và trên hết là cái tâm.
Của những người tổ chức.
Thưa quý vị, nhằm thỏa mãn thú vui.
Trò tiêu khiển của cá nhân.
Nhiều chủ phương tiện xe máy đã tự ý thay đổi kết cấu.
Như thay còi, chỉnh đèn.
Lắp giàn nhạc độ pô.
Không bàn đến chuyện đẹp xấu ở đây.
Nhưng mà rõ ràng những chiếc xe này.
Sau khi thay đổi kết cấu rất dễ gây cháy nổ.
Và điều đáng nói hơn, nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Thường từ xe độ chế luôn hiện hữu.
Và thực sự trở thành hiểm họa.
Cho người tham gia giao thông.
Và ngay sau đây thì chúng ta sẽ cùng đến với ghi nhận.
Của phóng viên câu chuyện giao thông về vấn đề này.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Địa phương mà trong 6 tháng đầu năm nay.
Tình hình tai nạn giao thông trên địa bàn.
Tăng cả ba tiêu chí.
Mà một trong những nguyên nhân chính là đến từ tình trạng.
Thanh thiếu niên sử dụng xe độ chế.
Nhìn những chiếc xe như thế này.
Khó ai có thể hình dung nổi.
Đây lại là những chiếc xe máy chuyên dùng.
Để lưu thông hàng ngày.
Thay đổi, chỉnh đèn, độ bô.
Ngay cả hệ thống phanh lốp.
Cũng không còn nguyên vẹn như trước.
Ngoài thay đổi kết cấu.
Các xe này còn được đổi cả công năng.
Để xe chạy nhanh hơn.
Đa số các phương tiện đều là xe máy cũ.
Rẻ tiền để độ.
Trong hai đợt ra quân vừa.
Trong đầu tháng 7.
Thì chúng tôi đã bắt như vậy cũng gần 100 xe mô tô này.
Và các đối tượng này.
Đều có cái dấu hiệu lạng lách.
Và đánh võng trên đường.
Cái thứ hai nữa, đây cũng là một vấn đề.
Nó thường xảy ra vào trong giờ đêm khuya.
10 giờ, 11 giờ đêm.
Cho nên nó cũng ảnh hưởng rất lớn.
Đến là các khu dân cư.
Các tuyến đường.
Nằm ở trên số này.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an.
Thành phố Huế ra quân tuần tra kiểm soát.
Thực hiện chuyên đề xử lý xe độ chế.
Chỉ trong vòng một tiếng đồng hồ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện.
Và xử lý hàng chục quái xế.
Sử dụng những chiếc xe độ chế.
Điều đáng nói, hầu hết tất cả những thanh niên này.
Khi bị lực lượng chức năng truy đuổi.
Thường vứt bỏ phương tiện.
Lẩn tránh, nhiều trường hợp còn.
Chống trả lại lực lượng chức năng rất quyết liệt.
Những đối tượng này.
Thường thường là tụ tập.
Thời gian là đêm khuya.
Cho nên là chúng tôi.
Trong thời gian qua chúng tôi cũng triển khai.
Thực hiện đón lõng, mật phục.
Và hóa trang để xử lý.
Những đối tượng này.
Một số đối tượng là cũng không.
Chấp hành và.
Chưa có thời gian thay lại.
Theo thống kê của Công an thành phố Huế.
sáu tháng đầu năm hai nghìn mười chín

Tình hình tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố Huế.
Tăng cả ba tiêu chí.
Số vụ, số người chết và số người bị thương.
Một trong những nguyên nhân chính là do.
Tình trạng thanh niên sử dụng xe độ chế.
Gây mất an toàn giao thông.
Và đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Nếu trong thời gian tới.
Không có những giải pháp căn cơ để xử lý dứt điểm.
Thì cả ba tiêu chí trên.
Vẫn sẽ tiếp tục tăng.
Qua cái vấn đề này.
Trước hết chúng tôi sẽ.
Có cái tập hợp thống kê.
Và tuyên truyền.
Cho là trên các cái kênh thông tin đại chúng.
Biết, đặc biệt là cái số thanh niên trẻ này.
Cũng để nâng cao cái nhận thức.
Thứ hai là chúng tôi sẽ tập trung.
Quyết liệt hơn nữa.
Thành lập một số cái tổ để mà.
Qua nắm tình hình, xác định được.
Các đối tượng sẽ tập kết chỗ nào.
Chúng tôi sẽ bắt và triệt phá.
Làm thế nào đây cũng là một trong những cái.
Giải pháp căn cơ.
Để làm cho cái giảm tai nạn giao thông.
Trong cái thời gian tới.
Tại địa bàn Thừa Thiên Huế.
Thì ngoài cái tuyến quốc lộ.
Thì ở đây là cái tuyến.
Của các nội thị.
Thành phố, thị xã.
Thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho.
Giám đốc Công an tỉnh.
Trong công tác chỉ đạo các lực lượng.
Công an các địa phương.
Là có những cái kế hoạch ra quân.
Để mà đấu tranh với hoạt động này.
Đặc biệt là đối với lực lượng.
Cảnh sát giao thông của Công an thành phố Huế.
Là cái nơi mà tập trung.
Một cái lượng lớn.
Là người dân cư.
Tập trung ở đây.
Thì đối với cái hoạt động này.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông công an Thừa Thiên Huế.
Của thành phố Huế.
Cũng đã có những kế hoạch.
Và đã có những ra quân.
Và cái hiệu quả trong thời gian qua.
Là cũng đã xử lý rất là nhiều trường hợp.
Lái xe là thanh thiếu niên.
Càn quấy sử dụng mô tô.
Đặc biệt là đánh mạnh vào những cái.
Đối tượng là thanh thiếu niên.
Sử dụng xe độ lạng lách đánh võng.
Gây mất cái trật tự.
An toàn giao thông cũng như cái trật tự đô thị.
Ở trên địa bàn thành phố.
Mức xử phạt nhẹ chưa mang tính răn đe.
Và với ý thức của nhiều chủ phương tiện.
Đã sẵn sàng.
Độ cho xe của mình.
Với mục đích chỉ để cho đẹp.
Cho lạ và khác người.
Chứ không thực sự cần thiết.
Niềm vui, ý thích, trò tiêu khiển của một người.
Nhưng lại mang đến sự khó chịu.
Và đặc biệt hơn là gây nguy hiểm.
Đến tính mạng của những người tham gia giao thông khác.
Còn công an quận 2.
Thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ đối tượng.
Hồ Sĩ Nam Trung và Hồ Nguyễn Trung.
Là em trai của Nam Trung.
Cùng ngụ quận Bình Thạnh để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Hai anh em Trung đã đe dọa.
Ép nạn nhân chuyển 200 triệu đồng hòng chiếm đoạt.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra.
Nam Trung sử dụng chứng minh nhân dân giả tên Tuấn.
để thuê căn hộ cao cấp.
Ở quận 2 tp hcm.
Và hành nghề môi giới bất động sản.
Do làm ăn thất bại.
Nam Trung đã gọi điện cho chị Diễm.
Đến căn hộ để nhờ tư vấn mua nhà.
Khi đến nơi, chị Diễm bị Nam Trung và em trai là Nguyễn Trung.
trói tay chân và dùng dao đe dọa.
Cung cấp thông tin ngân hàng.
Sau đó hai đối tượng dùng điện thoại yêu cầu nạn nhân đăng nhập.
Để chuyển khoản, lấy đi 200 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Từ trình báo của nạn nhân.
Công an quận 2 đã vào cuộc truy xét.
Và bắt giữ hai đối tượng chỉ sau 2 giờ gây án.
Tại cơ quan công an.
Cả hai khai trước đó đã thực hiện trót lọt một vụ khác.
Với chiêu thức tương tự.
Chiếm đoạt của nạn nhân 10 triệu đồng cùng nhiều tài sản khác.
Còn Tòa án Nhân dân quận Bình Tân, tp Hcm.
Đã mở phiên tòa xét xử.
Vụ án cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đối với bị cáo Lê Giang Tâm, 38 tuổi.
Ngụ tỉnh Vĩnh Long làm nghề lái xe.
Theo cáo trạng.
Lúc 22 h 34 phút ngày 5 tháng 3 năm 2000.
Tài xế Lê Giang Tâm.
Lái xe container từ quốc lộ 1.
Hướng vào khu công nghiệp Vĩnh Lộc.
Khi đến trạm thu phí BOT An Sương.
Trên đường số 7, khu công nghiệp Vĩnh Lộc.
Thuộc khu phố 1, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Tâm lái xe vào làng số 15 trạm thu phí.
Nhưng không mua vé.
Mà lái xe tông thẳng vào thanh chắn kiểm soát vé.
Với mục đích khỏi mua vé.
Dẫn tới làm gãy gập một đầu thanh chắn.
Sau đó xe vượt qua trạm thu phí.
Rồi chạy vào công ty New Hope.
Vụ việc được lập hồ sơ.
Chuyển công an quận Bình Tân thủ lý điều tra theo thẩm quyền.
Kết luận định giá tài sản của hội đồng.
Định giá tài sản thường xuyên.
Trong tố tụng hình sự.
Ủy ban nhân dân quận Bình Tân kết luận.
Cây pare đã qua sử dụng.
Có trị giá 5,2 triệu đồng.
Sau đó anh Tâm đã bồi thường cho Idico 7,1 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra và tại phiên tòa.
Tâm khai nhận toàn bộ sự việc.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Tâm.
Năm 6 tháng tù về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Thưa quý vị, buổi họp báo của Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh vào chiều nay ngày 14 tháng 8.
Dự kiến thông tin về tiến trình khắc phục.
Sai phạm kinh tế cũng như vấn đề quy hoạch 4,7.
Ba hectare ngoài ranh khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Chính quyền tp hcm và các sở ngành.
Bị thanh tra chính phủ chỉ ra hàng loạt.
Sai phạm kinh tế khi xây dựng khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Theo thông báo 1037 công bố hôm 26 tháng 6.
Trong đó có việc thành phố tạm ứng sai.
Hàng chục ngàn tỷ đồng để bồi thường dự án.
Duyệt tổng mức đầu tư các dự án hạ tầng bt không đúng quy định.
Để khắc phục, Thanh tra Chính phủ yêu cầu.
Tp hcm thu hồi hơn 26 tỷ đồng cho ngân sách.
Và phải có giải pháp huy động vốn để trả nợ các khoản vay ngân hàng.
Đã đầu tư cho khu đô thị mới Thủ Thiêm hơn 4.200 tỷ đồng.
Thu hồi về ngân sách khoản tiền sử dụng đất dự kiến thanh toán.
Cho các dự án bt bổ sung với hơn 1.800 tỷ đồng.
Và lãi suất chậm nộp từ khi phát sinh đến nay.
Những việc này phải hoàn thành trước ngày 30 tháng 9 để báo cáo Thủ tướng.
Ngoài việc họp báo, dự kiến ngày 15 tháng 8.
Thành phố đối thoại với 28 hộ dân bị ảnh hưởng.
Bởi dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm trước đó.
Hay đi khiếu nại tố cáo ở Hà Nội, nay đã trở về địa phương.
Tính đến tháng 6 năm 2019, thành phố Hồ Chí Minh có 278 phòng học.
Trên 10.000 dân số trong độ tuổi đi học.
Năm học 2019-2020, thành phố dự kiến tăng thêm 75.400 học sinh.
Trong đó có gần 63.000 học sinh công lập và hơn 12.400 học sinh ngoài công lập.
Đồng thời tăng chỉ tiêu là 300 phòng học mỗi 10.000 dân số trong năm 2025.
Năm học 2018-2019, Thành phố Hồ Chí Minh có 60 dự án xây dựng trường học.
Được đưa vào sử dụng với tổng quy mô 977 phòng học.
Tổng vốn đầu tư hơn 2,7 tỷ đồng.
đồng thời thành phố hồ chí minh có sáu mươi dự án xây dựng trường học
trong năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi thành phố sẽ đưa thêm vào sử dụng một bốn trăm bảy mươi sáu phòng học mới
Trong đó số phòng học tăng thêm là 1.239 phòng.
Xây thay thế là 237 phòng với tổng mức đầu tư hơn 4,9 tỷ đồng.
Năm học 2019-2020, ngành giáo dục và đào tạo thành phố tích cực chuẩn bị các điều kiện.
Để sẵn sàng cho việc triển khai thực hiện chương trình sách giáo khoa theo lộ trình.
Đồng thời triển khai luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học và luật giáo dục.
Do ảnh hưởng thời tiết và quá trình vận chuyển khó khăn, lượng hoa tươi từ các vùng trồng.
Về thành phố Hồ Chí Minh sụt giảm khiến giá hoa được dịp tăng mạnh.
Ghi nhận tại chợ đầu mối nông sản Thủ Đức, lượng hoa tươi từ vùng trồng Đà Lạt, Lâm Đồng.
Trong những ngày này nhập về chợ đạt khoảng 80 tấn để phục vụ cho thị trường tp hcm.
Và các tỉnh lân cận trong dịp rằm tháng 7 và đại lễ Vu Lan.
Tuy nhiên, sản lượng này có phần sụt giảm và ảnh hưởng trực tiếp do cơn bão vừa qua.
Theo khảo sát của chúng tôi, ngoài lượng hoa sụt giảm ra, giá thành các loại hoa.
Đang tăng ít nhất từ 20 đến 30% so với trước. Do cái lượng hàng là hoa hư dập và thế thì cái lượng hàng về nó cũng là so với những năm trước là nó có giảm hơn, nhưng mà cũng không đáng kể, nhưng mà cái giá nó sẽ tăng hơn những cái ngày bình thường là không có mưa bão, tùy theo những cái mặt hàng, ví dụ như một số mặt hàng hút sẽ.
Theo đại diện chợ đầu mối nông sản Thủ Đức, giá hoa tươi và rau củ quả dự kiến sẽ tăng trong 10 ngày tới mới ổn định.
Lý do được đưa ra là mưa lũ khiến cho các vùng trồng bị hư hại.
Vì vậy, nông dân phải dọn vườn và chờ đất khô nước khoảng 10 ngày mới có thể xuống giống mới.